Sau một tuần thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách của lĩnh vực đường bộ.
Nhiều địa phương còn có quy định quá chặt chẽ việc xét nghiệm, cách ly đối với người về địa phương.
Nên không ít người dân vẫn còn e ngại lo lắng khi đi lại bằng xe khách liên tỉnh.
Theo thống kê của Bộ Giao thông Vận tải, từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 10.
Có 48 địa phương đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh đồng ý cho thực hiện khôi phục hoạt động tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh.
Có 38 địa phương đã tổ chức khai thác với tổng số tuyến đăng ký là bảy trăm.
Trong đó số tuyến thực chạy là 588, số chuyến đăng ký hoạt động một ngày là 1.970 chuyến.
Số chuyến hoạt động thực tế là 1.037, số xe hoạt động là 944 xe, số khách vận chuyển là năm.
Trên cơ sở này, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố tiếp tục ủng hộ việc mở lại hoạt động vận tải hành khách đường bộ.
Công bố kịp thời cấp độ dịch tại địa phương để Sở Giao thông Vận tải các địa phương tra cứu.
Và thống nhất tổ chức hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.